Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ đối tượng đâm trọng thương thượng úy công an tại Hà Tĩnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với Trần Trọng Gia Bảo, chú tỉnh Hà Tĩnh về tội giết người.
Trước đó, khoảng 15 h 45 phút ngày 13 tháng 11.
Thượng úy Trần Trung Hiếu, cán bộ công an xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân.
Đang làm nhiệm vụ tại đền Chợ Củi thì phát hiện đối tượng Trần Trọng Gia Bảo.
Nghi vấn mua bán trái phép chất ma túy với một người khác nên đã áp sát để bắt quả tang.
Tuy nhiên, đối tượng Trần Trọng Gia Bảo đã dùng kéo đâm vào cổ thượng úy Trần Trung Hiếu gây trọng thương.
Sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng công an xã Xuân Hồng cùng người dân tiến hành đưa Thượng úy Trần Trung Hiếu đi cấp cứu.
Đồng thời bắt giữ đối tượng Trần Trọng Gia Bảo đưa về trụ sở để điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, mặc dù được các y bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa thành phố Vinh, Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa tỉnh Nghệ An.
Tận tình nỗ lực cứu chữa, đồng đội và người thân hết lòng chăm sóc.
Nhưng do bị thương quá nặng, Thượng úy Trần Trung Hiếu, cán bộ công an xã Xuân Hồng, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đã hy sinh.
Vào sáng ngày hôm nay, Thượng úy Trần Hiếu đã được người thân, đồng đội đưa từ bệnh viện.
Về quê nhà tại thị trấn Tiên Điển, huyện Nghi Xuân, Hà Tĩnh.
Liên quan đến hành vi tham nhũng tiêu cực trong quá trình hoạt động cải tạo xe cơ giới.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai. Vào ngày hôm qua, 16 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Đã ra quyết định khởi tố thêm 3 bị can để tiếp tục điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Các bị can bị khởi tố bắt tạm giam 4 tháng gồm Bùi Trọng Tường.
Đăng kiểm viên Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai, chi nhánh Biên Hòa.
Lê Văn Hòa, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cơ khí Thuận Khánh về tội nhận hối lộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cũng ra quyết định khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Sơn Hải.
Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai, phụ trách chi nhánh Long Khánh 6002S.
Để tiếp tục điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Cơ quan chức năng đã tiến hành việc khám xét nơi làm việc và nơi ở của ba bị can.
để điều tra mở rộng vụ án.
Liên quan đến vụ án trên, trước đó vào tháng 5 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Đã khởi tố, bắt tạm giam ông Dương Việt Hồng, giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Cho vay 110 triệu đồng thế nhưng lại thu lợi bất chính tới hơn 100 triệu đồng.
Hoàng Thị Thắm trú tại huyện Bình Xuyên vừa bị công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc khởi tố.
Cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Từ cuối tháng 3 năm 2021 cho đến tháng 10 năm 2022.
Thắm tổ chức cho vay nặng lãi dưới hình thức thế chấp sổ lương, sổ trợ cấp.
Hoặc giấy chứng nhận quyền sử dụng đất với số tiền từ vài triệu đồng đến hàng trăm triệu đồng.
Lãi suất từ 3 cho đến 5 đồng một triệu một ngày.
Trong đó, Thắm đã cho Nguyễn Văn Trường ở huyện Bình Xuyên vay hai khoản.
Tổng số tiền là 110 triệu đồng và thu lời bất chính hơn 100 triệu đồng.
Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với đoàn đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy số 1.
Cảnh sát biển Việt Nam phát hiện đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ các tỉnh Tây Bắc về khu vực cảng biển thành phố Hải Phòng và tỉnh Quảng Ninh.
Để tiêu thụ và bắt giữ Nguyễn Phương Việt sinh năm 1991, trú tại huyện An Dương.
Thành phố Hải Phòng, thu giữ một bánh heroin và 1 kg ma túy tổng hợp do đối tượng này vận chuyển trái phép.
Ngày 15 tháng 11, tại khu vực lô 3, khu trung cư Hoàng Huy, xã An Đồng, huyện An Dương.
Khi đối tượng vừa nhận đơn hàng thì trinh sát các đơn vị lập tức khống chế bắt quả tang.
Thu giữ tại chỗ một bánh heroin và 1 kg ma túy tổng hợp được ngụy trang trong một bao gạo.
Tiến hành đấu tranh, đối tượng khai nhận tên là Nguyễn Phương Việt.
Nhận vận chuyển ma túy cho một đối tượng khác để lấy tiền công.
Hiện vụ án đang được các đơn vị liên quan tiếp tục phối hợp mở rộng điều tra.
Trước đó vào ngày 12 tháng 11, Công an thành phố Hải Phòng cũng bắt giữ 5 đối tượng.
Gồm Đoàn Thị Hiền, Vũ Thị Thu Trang, Huỳnh Quang Hạnh, Lưu Thiếu Nghiệp, Trương Trị Sinh.
Về hành vi vận chuyển, mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã thu giữ tăng vật gồm 417,79 gam heroin, 1,19 gam methamphetamine.
Hơn 519 triệu đồng và 800 đô la Mỹ cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Còn tại Quảng Bình, công an tỉnh phối hợp với công an huyện Bố Trạch bắt quả tang.
Đối tượng Lê Văn Sơn sinh năm 1993 và Lê Viết Dũng sinh năm 1992.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào trưa ngày 15 tháng 11, tại xã Lý Trạch, huyện Bố Trạch, tổ công tác phát hiện.
Lê Văn Sơn tàng trữ ba gói ni lông màu xanh bên trong chứa
Viên nén. Sơn khai nhận mua số ma túy trên của Lê Viết Dũng.
Cùng ngày, lực lượng chức năng tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Lê Viết Dũng.
Thu giữ 3 viên nén màu hồng. Dũng khai đó là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến cất để sử dụng.
Thưa quý vị, tỉnh Hưng Yên nằm trong vùng kinh tế trọng điểm các tỉnh đồng bằng sông Hồng.
Và được đánh giá là địa bàn không phức tạp về tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy.
Song lại nằm trong vùng phụ cận thuộc tuyến Đông Bắc.
Và Tây Bắc là những địa bàn trọng điểm về ma túy.
Thế nên tiềm ẩn yếu tố phức tạp.
Với quyết tâm không để Hưng Yên trở thành điểm trung chuyển.
Đối với mặt hàng này, công an tỉnh đã tập trung đấu tranh triệt phá.
Bắt giữ nhiều đối tượng với nhiều tăng vật có liên quan.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự tại địa bàn.
Được hai đối tượng là Hà Văn Hành sinh năm 1982.
Trú tại Sơn La và Lý Văn Niệm, sinh năm một nghìn.
Trú tại tỉnh Lạng Sơn, vận chuyển về địa bàn thành phố Hưng Yên để mang đi tiêu thụ.
Qua công tác nắm địa bàn, các trinh sát của phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Hưng Yên đã phát hiện hai đối tượng này.
Vận chuyển một bao tải dứa với các dấu hiệu khả nghi.
Ngay lập tức, các đối tượng đã bị bắt giữ cùng tang vật.
Đây là một vụ án rất là phức tạp.
Bởi vì là trong cái vụ án này thì đa số là các đối tượng đều là người dân tộc thiểu số.
Cư trú ở những vùng có điều kiện kinh tế đặc biệt khó khăn.
Và vì là lợi ích kinh tế của cái việc mua bán ma túy này nó lớn.
Cho nên là các đối tượng vẫn tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội.
Các đối tượng có mối quan hệ mật thiết với nhau.
Như là người trong gia đình, họ hàng sẽ tạo thành đường dây khép kín.
Và không để lộ lọt thông tin ra ngoài.
Thời điểm hiện tại thì chúng tôi đã bắt giữ được hai đối tượng.
Và thu giữ được tang vật là 10 bánh heroin.
Cùng với một số vật chứng khác có liên quan.
Ngoài những loại ma túy truyền thống, thời gian qua.
Lực lượng chức năng còn phát hiện nhiều loại ma túy mới, điển hình như trong.
Chuyên án 923K vừa được triệt phá.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã bắt giữ 4 đối tượng.
Là Lê Văn Hùng, Lý Thị Nguyệt, Chu Ngọc Soái và Trần Kim Anh.
Về tội mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ 3,3 kg ketamin, hơn 2.900 viên ma túy tổng hợp.
Gần 120 gram methamphetamine và 225 túi ma túy tổng hợp dạng nước vui.
Ma túy tổng hợp đang tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp.
Nhiều loại chất gây nghiện, chất hướng thần mới xuất hiện.
Đặc biệt trong vụ án mà phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Hưng Yên mới triệt phá.
Có phát hiện loại ma túy được gọi là nước vui.
Ma túy tổng hợp ketamin, dân chơi thường gọi là ke tuyết, ke đá đường, ke kim tuyến.
Đây là những loại ma túy mà giới trẻ đang rất ưa chuộng.
Tuy nhiên mức độ nguy hại đến sức khỏe khó có thể đánh giá được.
Từ đầu năm 2023 đến nay, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hưng Yên đã bắt giữ

sáu trăm năm mươi năm đối tượng về ma túy tổng hợp
Vật chứng thu giữ gồm heroin, ma túy tổng hợp, thuốc phiện, cỏ mỹ.
Và nhiều vật chứng liên quan.
Theo đánh giá, hoạt động của tội phạm và tệ nạn ma túy.
Tuy được kiềm chế nhưng vẫn còn diễn biến phức tạp.
Với vai trò là cơ quan tham mưu phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chúng tôi.
Luôn xác định đây là nhóm đối tượng cần tập trung nhận diện.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, xây dựng các phương án đấu tranh phù hợp.
Với điều kiện thực tế đẩy mạnh.
Công tác nắm tình hình địa bàn.
Ngay từ cơ sở.
Bên cạnh đó, chú trọng công tác tuyên truyền nâng cao ý thức người dân.
Về công tác phòng chống ma túy, vận động nhân dân tích cực tố giác tội phạm.
Các đối tượng mua bán, vận chuyển ma túy lợi dụng triệt để mọi mánh khóe.
Để có thể đưa hàng ra thị trường.
Làm cho cuộc chiến chống tội phạm này ngày càng trở nên khó khăn, phức tạp và quyết liệt hơn.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hưng Yên không khoan nhượng với tội phạm.
Không để Hưng Yên trở thành điểm trung chuyển.
Góp phần đem lại sự bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Tiếp tục thông tin về tình hình mưa lũ tại miền Trung.
Thưa quý vị, tính đến tối ngày 16 tháng 11.
Mưa lũ miền Trung đã khiến cho 6 người chết, mất tích.
Tại Quảng Trị, một người chết, hai người mất tích.
Thừa Thiên Huế một người chết, một người mất tích.
Khánh Hòa, một người chết.
Phú Yên, một người mất tích.
Đến chiều tối.
Ngày 16 tháng 11, nhiều khu vực tại Khánh Hòa.
Vẫn bị ngập, mưa lũ tiếp tục gây thiệt hại.
Về người và tài sản.
Trên địa bàn thị xã Ninh Hòa, mưa lũ đã khiến một người chết.
Do ngã mương nước sâu gây ngạt nước.
Mưa lũ khiến nhiều xã phường trong thành phố Nha Trang.
Bị ngập cục bộ.
Mưa lũ trên địa bàn huyện Khánh Vĩnh khiến một nhà.
Bị hư hỏng nặng do nước cuốn trôi.
Hơn 83 hectare hoa màu bị thiệt hại.
Do ảnh hưởng của mưa lớn kéo dài.
Vào khoảng 12 h 30 phút ngày 16 tháng 11.
Tại km 59 +700.
Thuộc quốc lộ 27C.
Còn gọi là đèo Khánh Lê, tỉnh Khánh Hòa.
Sạt lở đất, đá từ ta luy dương.
Tràn xuống lấp toàn bộ mặt đường.
Với chiều dài 150 mét.
Gây tắc giao thông hoàn toàn.
Sau hơn 4 giờ đồng hồ chia cắt, đến 17 giờ chiều cùng ngày.
Tuyến đường này đã được thông xe.
sáng mười bảy tháng mười một
Theo báo cáo nhanh từ Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên.
Trên địa bàn có một người mất tích do mưa lũ.

Và một số tuyến đường bị sạt lở hư hỏng.
Cụ thể, tối ngày 16 tháng 11.
Tại khu vực tràn qua suối Hố Nai.
Thuộc huyện Sông Hinh.
Anh Mạc Văn Cường, chú huyện Sông Hinh.
Bị nước lũ cuốn trôi, hiện đang mất tích chưa tìm thấy.
Mưa lũ cũng khiến 256 nhà bị ngập nước.
Và bị chia cắt ở huyện Tây Hòa và Tuy An.
Một số tuyến đường ngập sâu.
Các tuyến quốc lộ hư hỏng.
Sạt sói lở nền đường, mặt đường.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Đã ban hành công điện yêu cầu các đơn vị địa phương.
Chủ động triển khai phương án ứng phó.
Với mưa lớn, lũ, ngập lụt, sạt lở đất.
và gió mạnh, sóng lớn trên biển.
Phù hợp với tình hình thực tế.
Tuyên truyền vận động người dân chủ động di rời.
Sơ tán khi có yêu cầu tại các khu vực.
Nguy hiểm, vùng trũng thấp, sạt lở đất.
Đến nơi an toàn.
Trên địa bàn hai huyện Bắc Trà My và Nam Trà My.
Của tỉnh Quảng Nam có hàng chục điểm.
Sạt lở trên các tuyến đường gây chia cắt.
Cô lập nhiều nơi. Hiện có hơn
Hộ dân ở xã Trà Bui.
Đã bị cô lập hoàn toàn, nhiều nơi.
Mất điện do đường bị sạt lở nghiêm trọng.
Lực lượng chức năng đang huy động phương tiện.
Cơ giới khắc phục thông tuyến nhưng vẫn.
Chưa thể tiếp cận được khu vực bị cô lập.
Ngoài khu vực xã Trà Bui tính đến.
Tối ngày 16 tháng 11, toàn huyện Bắc Trà My.
Có hơn 20 điểm sạt lở gây ách tắc.
Giao thông nhiều điểm trên tuyến Đông Trường Sơn.
Quốc lộ 24C và đường.
Liên thôn, liên xã của Bắc Trà My.
Huyện Bắc Trà My đã triển khai nhanh.
Các phương án sơ tán 1.100 hộ.
Với 3.790 nhân khẩu.
Ở khu vực nguy cơ rất cao.
Và nguy cơ cao về sạt lở đất.
Ra soát tại 22 vị trí có khả năng.
Nước dâng cao gây ngập. Còn tại huyện Nam Trà My.
Mưa lớn những ngày qua đã khiến nhiều.
Tuyến đường huyết mạch từ huyện.
Về các xã bị sạt lở nặng. Đáng chú ý.
Khoảng 30 hộ dân tại làng.
Ông Lục, thôn 1 xã Trà Leng.
đang bị cô lập.